Theo thông tin mới nhất từ Tổng cục Hải quan, 6 tháng đầu năm, cả nước chi 117,33 tỷ đô la Mỹ nhập khẩu hàng hóa.
Giảm 2,9% so với cùng kỳ năm 2019. Trung Quốc là thị trường nhập khẩu hàng hóa lớn nhất của Việt Nam.
Với thị phần lên đến gần 30% trong 6 tháng đầu năm.
Nửa đầu năm 2020, Tổng cục Hải quan ghi nhận có 3 nhóm hàng nhập khẩu đạt kim ngạch từ 10 tỷ đô la Mỹ trở lên.
Sản lượng này tương đương cùng kỳ năm 2019, tuy nhiên trị giá của 2 phần 3 nhóm hàng bị sụt giảm so với một năm trước.
Máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện vẫn là nhóm hàng dẫn đầu với kim ngạch đạt 27,16 tỷ đô la, tăng 13,8.
Tương đương tăng 3,3 tỷ đô la so với 6 tháng đầu năm 2015.
Ngoài Trung Quốc, hai thị trường nhập khẩu lớn nhất còn lại trong top 3 cũng đến từ châu Á là Hàn Quốc.
Với 20,79 tỷ đô la, giảm 7,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Vẫn chiếm 17,7% tổng kim ngạch nhập khẩu cả nước.
Thị trường còn lại là Nhật Bản với 9,43 tỷ đô la, tăng 6,9% so với cùng kỳ năm ngoái và chiếm 8% tổng kim ngạch nhập khẩu cả nước.